Thưa quý vị, các công ty công nghệ lớn trên thế giới đang khuyến khích nhiều nhân viên làm việc tại nhà.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch COVID-19.
Facebook, Google, Twitter và Amazon đã thực hiện các chính sách làm việc từ xa cho phần lớn.
Hoặc là tất cả các nhân viên của họ trên toàn cầu.
Công ty mẹ của Google là Alphabet đã khuyến nghị tất cả nhân viên ở Bắc Mỹ.
Châu Âu, châu Phi và Trung Đông làm việc tại nhà cho đến ngày mười tháng 4.
Các nhân viên ở châu Âu, châu Phi và Trung Đông cũng được yêu cầu làm việc từ xa.
Từ ngày 12 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, trên blog của công ty, Twitter đã cập nhật chính sách làm việc tại nhà.
Từ khuyến khích mạnh mẽ thành bắt buộc cho tất cả nhân viên trên toàn cầu.
Còn Facebook cũng đang khuyến khích tất cả nhân viên trên toàn cầu làm việc tại nhà.
Cho phép bất cứ ai có thể đảm bảo tiến độ công việc từ xa sẽ được làm việc tại nhà cho đến mùng 10 tháng 4.
Về phần mình, Amazon đang khuyến nghị nhân viên trên toàn thế giới làm việc từ xa nếu công việc của họ cho phép.